Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam viết tắt là VEC đã tổ chức cân trọng tải gần 1 triệu lượt phương tiện.
Và cấm hơn 15.600 phương tiện không được lưu thông trên tuyến đường cao tốc.
Trong đó, tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai đã có trên 800.000 lượt phương tiện qua cân, tỷ lệ từ chối phục vụ chiếm 1,84%.
9 tháng đầu năm 2016, VEC thực hiện từ chối phục vụ 43 phương tiện dừng đỗ đón trả khách.
Trong đó quý 3 thực hiện từ chối phục vụ 18 phương tiện, trong đó có 15 phương tiện trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Và ba phương tiện trên tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Tính đến thời điểm này, đã có trên 22,4 triệu lượt phương tiện lưu thông trên các tuyến đường cao tốc.
Tăng 31,42% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó ghi nhận lượng phương tiện tham gia giao thông trên tuyến cao tốc Tp Hcm, Long Thành, Dầu Giây là 9,9 triệu lượt phương tiện.
Cao tốc Nội Bài Lào Cai là 5,3 triệu lượt phương tiện và 7,2 triệu lượt qua tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Việc từ chối phục vụ hơn 15.600 phương tiện lưu thông trên tuyến cao tốc nhằm kiểm soát tải trọng.
Bảo vệ kết cấu hạ tầng, nâng cao khả năng khai thác và hiệu quả đầu tư của các dự án đường cao tốc.